Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam. Mưa lớn những ngày qua đã gây nhiều thiệt hại, ngập úng tại các tỉnh miền Trung.
Mưa lũ đã làm hai người chết, một người tử vong khi đi thả lưới vào thời điểm mưa lũ tại Thừa Thiên Huế.
Và một học sinh bị lũ cuốn trôi tử vong ở Hà Tĩnh.
Đến 7 giờ sáng nay đã tìm thấy thi thể của em học sinh tại tỉnh Hà Tĩnh. 471 nhà bị ngập tại Quảng Trị, Đà Nẵng, Huế.
Hiện lực lượng chức năng đã sơ tán 2.466 người tại Quảng Bình, Huế và Đà Nẵng do ảnh hưởng ngập lụt và sạt lở đất.
Thiệt hại về giao thông tại tỉnh Hà Tĩnh ngập 8 ngầm, 7 cầu, một điểm tại quốc lộ 1A tại các huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh.
Tại tỉnh Quảng Bình, 30 điểm các tuyến đường liên thôn ngầm tràn bị ngập và chia cắt 20 thôn bản tại các huyện Minh Hóa.
Quảng Ninh bị chia cắt.
Tỉnh Quảng Trị, một số đường liên thôn huyện Hải Lăng, Triệu Phong bị ngập 0,2 đến 0,3 m.
Tỉnh Thừa Thiên Huế ngập một số tuyến giao thông tại thành phố Huế, các huyện Phong Điền, Quảng Điền, Hương Thủy, Hương Trà.
Thành phố Đà Nẵng có 79 điểm ngập, sạt lở một điểm khoảng 10 mét ta luy âm, đường đèo Hải Vân.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở bờ đê nội đồng tại khu vực Cống Mai Dương, xã Quảng Phước, huyện Quảng Điền.
Và làm 33,5 hectare hoa màu bị ngập.
Đà Nẵng là 9,5 hectare.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài những ngày qua tại Đà Nẵng đã khiến cho nhiều khu dân cư trên địa bàn thành phố ngập sâu 1 m và có nơi đến 2 m.
Người dân thì buộc phải sơ tán đến nơi tránh trú an toàn.
Trong đêm qua và sáng nay, thành phố Đà Nẵng đã sơ tán hơn 5.000 hộ dân.
Xuyên đêm, lực lượng công an các đơn vị địa phương có khu dân cư bị ngập nước đã túc trực 24 trên 24 giờ.
Dùng phao nổi đưa người dân ra khỏi vùng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn có mặt tại vùng ngập lụt.
Sẵn sàng triển khai ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Khu dân cư Mẹ Suốt, phường Hòa Khánh Nam, nơi được xem là rốn lũ của Đà Nẵng.
Trong tối qua và rạng sáng nay, nước bắt đầu dâng cao, có nơi ngập đến hơn 1 mét.
Nhiều người dân quay trở lại nhà đã mắc kẹt bên trong và phải nhờ đến sự hỗ trợ của lực lượng công an, quân đội.
Lực lượng chức năng phải đi sâu vào trong các ngõ hẻm, thổi còi tín hiệu để người dân biết để di tản ra bên ngoài.
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ sơ tán người dân và túc trực tại khu vực ngập lụt.
nhiều người dân quay trở lại nhà đã mắc kẹt bên trong và phải nhờ đến sự hỗ trợ của lực lượng công an quân đội
Nơi an toàn. Cái này là thực hiện quyết liệt, khẩn trương. Cái này đã chỉ đạo từ sớm rồi, cho nên là lực lượng đã sắp bám sát cơ sở để thực hiện các yêu cầu của đồng chí giám đốc.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện có gần 50 phường xã ngập lụt nặng, hơn 5.000 người dân buộc phải sơ tán.
Hầu hết các tuyến đường giao thông liên.
Thôn liên xã đều ngập sâu đến 1 mét. Đoạn quốc lộ 1A qua địa bàn quận Liên Chiểu cũng bị ngập nặng. Lực lượng cảnh sát giao thông phải túc trực hướng dẫn phương tiện.
Kiểm tra tại các khu dân cư bị ngập nặng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, phường xã và lực lượng vũ trang tập trung nhân lực, vật lực, phương tiện tiếp tục bám sát địa bàn 24/24, hỗ trợ cho người dân khi cần và làm tốt công tác cứu nạn cứu hộ.
Đảm bảo vẫn phải chuẩn bị sẵn các thực phẩm, nước để hỗ trợ cho các hộ dân mà người ta ở lại ở nhà.
Mưa lớn vẫn còn kéo dài trong những ngày tới, công an các đơn vị địa phương vẫn đang nỗ lực giúp đỡ bà con vùng thiên tai, đưa người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân chú ý đến vấn đề sử dụng điện, nên ngắt toàn bộ điện trong nhà ở khu vực ngập lụt.
Tránh tình huống xấu xảy ra.
Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay xảy ra cháy hai tàu cá tại khu vực bến neo đậu Cây Bàng gần khu vực cầu Bình Đông thuộc thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu cá có số hiệu QNG 97206 TS đang neo đậu tại khu vực bến neo đậu Cây Bàng, bất ngờ xảy ra cháy, sau đó cháy lan sang tàu cá có số hiệu QNG 90997 TS.
Cả hai tàu do ông Huỳnh Phi Hổ, 41 tuổi, thường trú ở xã Bình Đông làm chủ. Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với 5 xe chữa cháy chuyên dụng, phối hợp với Công an huyện Bình Sơn và quần chúng nhân dân ở địa phương tham gia chữa cháy.
Đến 5 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy đã khẩn trương cứu chữa, không để dầu máy chảy lan ra ngoài, cứu được tài sản được hơn 70%, tàu có số hiệu QNG 97206 TS và không để cháy lan ra hàng chục tàu cá đang neo đậu xung quanh. Có một tàu bị cháy và chìm bán nửa phần dưới nước. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.